Tại Hà Nội, Trường Đại học Việt Nhật thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội và Trường Đại học Nguyễn Tất Thành phối hợp tổ chức hội thảo Giáo dục khai phóng, giải pháp đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, phù hợp cách mạng công nghiệp 4.0.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Hội thảo nhằm giới thiệu các quan điểm, nhận định xu hướng, kinh nghiệm thực tiễn và gợi ý triển khai giáo dục khai phóng của các chuyên gia, nhà lãnh đạo uy tín đến từ Nhật Bản, châu Âu và Việt Nam.
Liberal Arts Education, tạm dịch là giáo dục khai phóng, là mô hình giáo dục bậc đại học hiện đang được áp dụng rộng rãi tại Hoa Kỳ.
Các quốc gia tiên tiến có nền giáo dục phát triển tại châu Âu, châu Á với đặc trưng là đào tạo linh hoạt.
Chú trọng cả chiều rộng và chiều sâu của môn học, khuyến khích các môn liên ngành, tăng cường khả năng lựa chọn cho sinh viên.
Sử dụng khái niệm giáo dục khai phóng còn nhiều ý kiến khác nhau ở Việt Nam, nhưng có sự nhất trí cao là Việt Nam cần nguồn nhân lực có tầm nhìn rộng, khả năng sáng tạo phong phú, thích ứng với thay đổi, sẵn sàng cho cuộc cách mạng công nghiệp 4.